Do thời tiết mưa nhiều trong những ngày qua đã khiến cho nguồn cung bị khan hiếm.
Đã đẩy giá rau xanh tại Đắk Lắk tăng đột biến lên mức kỷ lục trong năm.
Theo tiểu thương tại các chợ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Giá rau hiện đang tăng ở mức cao nhất trong năm nay.
Hiện tại nhiều loại rau xanh bán ra tại chợ đã tăng gấp đôi so với cách đây một tuần.
Dự báo nhiều khả năng trong thời gian tới.
Một số loại rau của địa phương trồng sẽ khan hiếm hàng và giá sẽ còn tiếp tục tăng.